Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, gọi tắt là ban chỉ đạo.
Đã chủ trì phiên họp thứ 18 của Ban chỉ đạo theo hình thức trực tuyến với 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu kết luận phiên họp, bên cạnh khẳng định kết quả phòng chống dịch trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhận định dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Chưa ổn định và khó dự đoán. Thế giới vẫn trong tình trạng đại dịch COVID-19.
Vẫn phải tiếp tục tăng cường hệ thống giám sát và mở rộng năng lực điều trị.
Tiêm vaccine vẫn là giải pháp có tính chiến lược, đồng thời tiếp tục cập nhật kế hoạch chuẩn bị và ứng phó ở tầm quốc gia.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, địa phương tiếp tục chỉ đạo đẩy mạnh tiêm chủng vaccine theo các mục tiêu đã đề ra.
Có phương án bảo đảm phân bổ kịp thời vaccine đáp ứng yêu cầu của các địa phương.
Tăng cường đôn đốc, hỗ trợ, hướng dẫn và thúc đẩy việc tổ chức tiêm vaccine tại các địa phương.
Theo mục tiêu của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Người đứng đầu chính phủ đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp tỉnh tập trung chỉ đạo việc tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm vaccine.
Chuẩn bị sẵn sàng và tổ chức tốt công tác thu dung, điều trị, bảo đảm thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế, nhân lực cho công tác phòng chống dịch.
Đôn đốc hướng dẫn việc triển khai nghiên cứu, sản xuất vaccine, sinh phẩm, thuốc, vật tư, trang thiết bị, khắc phục triệt để vấn đề thiếu thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cấp ngành, nhất là cơ quan báo chí truyền thông, thông tin kịp thời, cân bằng, khách quan tình hình dịch bệnh.
Kết quả phòng chống dịch, tình hình phục hồi phát triển kinh tế xã hội, khuyến cáo hướng dẫn người dân tin tưởng, ủng hộ, chủ động tham gia.
Bên cạnh phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế, các bộ, ngành, địa phương quan tâm công tác tiêm chủng vaccine mở rộng.
Tăng cường công tác phòng chống các dịch bệnh lưu hành, bệnh mới nổi khác như sốt xuất huyết, tay chân miệng, đậu mùa khỉ.
Theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh, chỉ đạo hướng dẫn các địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch kịp thời, hiệu quả.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các hoạt động nổi bật của Bộ Công an diễn ra trong tuần. Ngày 4 tháng 11, tham gia trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời chất vấn về 3 vấn đề: những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý.